Bộ Giao thông Vận tải cho biết vào tháng 9 tới đây sẽ triển khai thí điểm hai dịch vụ công trực tuyến cấp độ.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia là thủ tục cấp giấy phép lái xe và đổi giấy phép lái xe.
Và sẽ chính thức triển khai vào tháng 11 năm 2019.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, Tổng cục Đường bộ Việt Nam và 63 sở giao thông vận tải.
Đã triển khai hệ thống dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 trong lĩnh vực vận tải đường bộ.
Về cấp đổi giấy phép kinh doanh vận tải, cấp đổi biển hiệu, phù hiệu xe ô tô được xây dựng và đưa vào sử dụng.
Đến tháng 6 năm 2019, có 65.102 doanh nghiệp tham gia sử dụng, nộp 392.979 hồ sơ trực tuyến.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã xây dựng phần mềm nghiệp vụ, các cơ sở dữ liệu dùng chung.
Về lĩnh vực quản lý vận tải đường bộ, phục vụ việc giải quyết thủ tục hành chính của các sở giao thông vận tải.
Hiện nay hệ thống đang quản lý 63.288 doanh nghiệp.
Xã kinh doanh vận tải, 376.309 xe kinh doanh và 6.987 tuyến vận tải hành khách cố định.